Chỉ đạo thực hiện. Tuy nhiên, Bộ Chính trị cũng nhận thấy trong công tác này còn một số hạn chế, khuyết điểm.
Trong đó, một số nơi việc tổ chức quán triệt kết luận số 24, quyết định số 68 và các văn bản hướng dẫn của Trung ương chưa sâu rộng, chưa kịp thời.
Một số cấp ủy, tổ chức đảng nhận thức chưa đầy đủ, sâu sắc về công tác này.
Có nơi còn nhầm lẫn giữa luân chuyển cán bộ theo quy hoạch với điều động cán bộ.
Một số tổ chức Đảng đánh giá cán bộ chưa đúng thực chất, còn hình thức nể nang, né tránh, ngại va chạm.
Tinh thần tự phê bình và phê bình chưa cao.
Thậm chí, cán bộ có khuyết điểm vi phạm không phát hiện được vẫn đánh giá tốt để được quy hoạch, luân chuyển, bổ nhiệm ở các chức vụ cao hơn.
Công tác quy hoạch cán bộ của một số địa phương đơn vị còn hạn chế, chưa đảm bảo cơ cấu ba độ tuổi, số lượng chưa đủ theo yêu cầu.
Quy hoạch còn mang tính cục bộ, khép kín trong nội bộ.
Tỷ lệ cán bộ trẻ, cán bộ nữ, cán bộ là người dân tộc thiểu số của một số địa phương đơn vị còn thấp so với quy định.
Có nơi cán bộ được quy hoạch điều kiện, tiêu chuẩn, trình độ, năng lực không đảm bảo, uy tín thấp, thậm chí chưa phải là công chức, chưa là đảng viên.
Việc rà soát thẩm định cán bộ trước khi quy hoạch chưa toàn diện.
Công tác luân chuyển chưa đồng bộ, số lượng chưa nhiều, phạm vi còn hạn chế và chưa có giải pháp đánh giá theo dõi.
Trang bị kiến thức còn hạn chế, chưa được rèn luyện toàn diện và thời gian luân chuyển chưa đảm bảo theo quy định.
Việc thu hút nhân tài để tạo nguồn cán bộ hiệu quả chưa cao.
Thẩm quyền trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác cán bộ chưa thực sự được đề cao và chưa xác định được trách nhiệm cụ thể khi có vi phạm trong công tác cán bộ.
Công tác bổ nhiệm, giới thiệu ứng cử có nơi còn tư tưởng cục bộ, quy trình có trường hợp còn chưa chặt chẽ, chưa đủ các điều kiện tiêu chuẩn.
Nên sau khi bổ nhiệm đã xảy ra tình trạng mất đoàn kết nội bộ, gây ảnh hưởng không tốt đến tâm lý cán bộ, đảng viên.
Bộ Chính trị đánh giá nguyên nhân của những hạn chế, khuyết điểm trên là do hệ thống văn bản quy phạm liên quan chưa đồng bộ, chậm được sửa đổi, bổ sung, chưa quy định rõ trách nhiệm, thẩm quyền người đứng đầu cấp ủy, cơ quan, đơn vị trong công tác cán bộ.
Tiêu chuẩn cán bộ chưa thống nhất từ trung ương đến cơ sở.
Một số cấp ủy, tổ chức đảng chậm ban hành các quy định, quy chế về công tác cán bộ.
Tiêu chí đánh giá cán bộ còn chung chung, định tính.
Năng lực, trình độ, trách nhiệm của một bộ phận cán bộ chủ chốt, công chức làm công tác tổ chức cán bộ còn hạn chế, nên việc tham mưu có lúc, có nơi chậm đổi mới, thiếu chủ động.
Công tác kiểm tra giám sát việc thực hiện các khâu trong công tác cán bộ, nhất là trách nhiệm người đứng đầu, chất lượng chưa sâu, chưa phát hiện được nhiều thiếu sót sai phạm.
Phát biểu tại cuộc họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ.
Chúng ta đều nhận thức công tác cán bộ là công tác cực kỳ quan trọng, đúng là qua thực tiễn.
Càng ngày càng thấy nó quan trọng thật. Ta phải khẳng định cái chỗ này.
Ta vẫn nói là nguyên nhân của mọi nguyên nhân, là gốc của mọi công việc.
Xây dựng Đảng là then chốt thì cán bộ là then chốt của mọi then chốt.
Bác Hồ nói mọi việc thành bại hay không đều do cán bộ cả.
Càng ngày càng thấm chỗ này.
Bố trí sai một cái nó khác, bố trí đúng cái nó khác.
Tổng Bí thư nêu rõ.
Vừa qua đã có rất nhiều văn bản cụ thể.
Về công tác cán bộ và đây là các cơ sở để trong các kỳ làm việc sắp tới của Trung ương.
Lĩnh vực công tác cán bộ sẽ được xem xét, thảo luận kỹ lưỡng hơn.
Công tác cán bộ có nhiều khâu.
Kết quả tại 15 đơn vị được kiểm tra qua năm đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị đã nói lên nhiều vấn đề.
Tuy chưa phải tổng quan công tác cán bộ trên toàn quốc.
Ở từng khâu này đều cần có điều chỉnh, tránh lặp lại những khuyết điểm hạn chế đã được chỉ ra.
Tổng Bí thư băn khoăn, vừa qua đã lập ra quy trình thủ tục là một cách hạn chế bớt những tiêu cực.
Thế nhưng tại sao vẫn có dư luận cái gì cũng làm đúng quy trình nhưng cán bộ lại không đúng?
Như vậy là dùng quy trình để hợp thức hóa cái sai.
Và cuối cùng trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác này là rất quan trọng.
Vì vậy, phải kết hợp giữa trách nhiệm với nguyên tắc tập trung dân chủ trong công tác cán bộ.
Cuối cùng, Tổng Bí thư nhấn mạnh.
Đây chưa phải là tổng kết toàn bộ công tác cán bộ.
Thế thì bây giờ đề nghị thế này.
Sau đây thì chúng ta trên cơ sở cái báo cáo tổng hợp này.
Hôm nay Bộ Chính trị cho ý kiến như thế là tôi thấy rất là hay, rất là quý.
Và các đồng chí đánh giá rất cao anh em các đoàn.
Hoàn thiện thêm cái báo cáo này.
Đừng quá sa vào chi tiết.
Và định hướng ra những cái để sắp tới góp một phần, đây là một kênh.
Để chúng ta chuẩn bị tổng kết cái công tác cán bộ, sang năm sẽ có cái nghị quyết của Trung ương.
Cái tầm nó như thế.
Chiều nay tại Phủ Chủ tịch, đồng chí Trần Đại Quang, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Đã chủ trì phiên họp thứ hai Hội đồng Quốc phòng và An ninh, nhiệm kỳ.
Tham dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh, các đồng chí đại diện lãnh đạo Bộ Quốc phòng.
Bộ Công an, Bộ Ngoại giao, Văn phòng Chính phủ, Văn phòng Quốc hội và Văn phòng Chủ tịch nước.
Hội đồng đã nghe các báo cáo của Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, các cơ quan hữu quan.
Và cho ý kiến về tình hình, kết quả thực hiện nhiệm vụ quốc phòng an ninh đối ngoại năm 2018.
Phương hướng nhiệm vụ chủ yếu năm 2018, công tác sẵn sàng chiến đấu, tổ chức luyện tập.
Diễn tập các phương án xử lý tình huống phức tạp về quốc phòng, an ninh.
Về lực lượng tham gia gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Phát biểu kết luận, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Thay mặt hội đồng biểu dương lực lượng quân đội, công an đã triển khai thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết Đại hội lần thứ 12 của Đảng, Nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 10.
Nghị quyết Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6 và các nghị quyết, chỉ thị của Đảng.
Nhà nước về quốc phòng, an ninh, đối ngoại.
Chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước và cấp ủy.
Chính quyền các cấp về các chủ trương, giải pháp thực hiện nhiệm vụ quân sự, quốc phòng, an ninh.
Thực hiện tốt công tác sẵn sàng chiến đấu, rà soát bổ sung, hoàn thiện và tổ chức luyện tập.
Diễn tập có hiệu quả các phương án xử lý các tình huống phức tạp về quốc phòng, an ninh.
Triển khai thực hiện tốt nhiệm vụ quốc phòng an ninh, bảo đảm thực sự là lực lượng nòng cốt.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Phối hợp hiệp đồng chiến đấu chặt chẽ với các lực lượng có liên quan.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện quan trọng của đất nước, hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đặc biệt, cán bộ, chiến sĩ lực lượng quân đội nhân dân, công an nhân dân đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Không quản ngày đêm giúp dân khắc phục hậu quả bão lụt, đặc biệt là cơn bão số 12.
Chủ động nắm chắc tình hình, xử lý kịp thời, hiệu quả các tình huống phát sinh.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn các sự kiện, hoạt động của năm APEC Việt Nam hai nghìn hai mươi.
Tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng, không để xảy ra bất cứ sơ suất nào, được bạn bè quốc tế khâm phục và đánh giá cao.
Đồng tình với các giải pháp, kiến nghị, đề xuất của Bộ Quốc phòng, Bộ Công an nhằm nâng cao chất lượng.
Hiệu quả thực hiện nhiệm vụ quốc phòng, an ninh, đối ngoại trong thời gian tới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh cần chú trọng tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức về tình hình nhiệm vụ quân sự, quốc phòng, an ninh trong tình hình mới.
Và ý nghĩa, tầm quan trọng của công tác diễn tập các phương án xử lý tình huống phức tạp về quốc phòng.
An ninh trong thực hiện hai nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tăng cường phối hợp, hiệp đồng chiến đấu giữa lực lượng quân đội, công an, ngoại giao với các lực lượng khác.
Nhằm huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong thực hiện nhiệm vụ quân sự, quốc phòng, an ninh.
Sáng nay tại Bộ Ngoại giao, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Cộng hòa Liberia.
Tại cuộc hội đàm, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định.
Việt Nam luôn coi trọng việc củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị với Liberia, đối tác đầy tiềm năng của Việt Nam tại khu vực Tây Phi.
Hai bên đã nhất trí các biện pháp cụ thể cần triển khai để thúc đẩy hơn nữa hợp tác song phương đi vào chiều sâu và hiệu quả, tối đa hóa lợi thế hai nước.
Về kinh tế, Bộ trưởng Ngoại giao Mark Vasti Kamara bày tỏ mong muốn Việt Nam giúp đỡ Liberia trong các lĩnh vực nông nghiệp.
Khai khoáng xây dựng hạ tầng viễn thông, hoàn ngành các doanh nghiệp Việt Nam sang nghiên cứu thị trường.
Để thiết lập quan hệ buôn bán đầu tư.
Hai bên cũng khẳng định phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương gấp đôi, gấp ba con số 35,3 triệu đô la Mỹ như hiện nay.
Tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hai bên xúc tiến thương mại, trao đổi đoàn, tham gia hội chợ, triển lãm tổ chức tại mỗi nước.
Về chính trị, hai bên nhất trí cần tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh đề nghị Liberia ủng hộ Việt Nam ứng cử làm thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ 2020-2021 và công nhận Việt Nam có nền kinh tế thị trường đầy đủ.
Hai bên cũng đã trao đổi về những vấn đề khu vực và thế giới quan tâm.
Sau cuộc hội đàm, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao Marjon Vasti Kamara.
Đã chứng kiến lễ ký kết hiệp định miễn thị thực cho người mang hộ chiếu ngoại giao hoặc công vụ giữa Việt Nam.
Và Liberia, thỏa thuận đầu tiên trong quan hệ hai nước.
Hôm nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Đã đến dự lễ khánh thành nhà máy bus Thaco tại khu phức sản xuất và lắp ráp ô tô Chu Lai Trường Hải.
Đóng tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam. Đây là nhà máy sản xuất và lắp ráp xe buýt lớn nhất tại Việt Nam với công suất 20.000 xe một năm.
Nhà máy Bus Taco của công ty cổ phần ô tô Trường Hải là nhà máy sản xuất lắp ráp xe buýt lớn nhất Việt Nam.
Được trang bị hệ thống lắp ráp và sản xuất tự động với tỷ lệ nội địa hóa lên đến hơn 40%.
Nhà máy Bosthaco được khởi công xây dựng vào tháng 9 năm 2016 với tổng mức đầu tư hơn 7.000 tỷ đồng trên diện tích khu đất 17 ha.
Nhà máy có hệ thống nhà xưởng rộng 8 hectare, công suất 20.000 xe trên một năm, cùng hệ thống sản xuất.
Lắp ráp theo công nghệ tự động hiện đại nhất hiện tại và hệ thống xử lý nước thải tự động quy mô.
Đặc biệt nhà máy được trang bị hệ thống sơn tĩnh điện tự động quy mô lớn nhất Đông Nam Á và là một trong 22 dây chuyền sơn hiện đại nhất trên thế giới.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ghi nhận, đánh giá cao những nỗ lực của công ty cổ phần ô tô Trường Hải và tỉnh Quảng Nam.
Nhà máy xe buýt Thaco ra đời ngày hôm nay là một bước đột phá trong việc chinh phục khách hàng khó tính trong nước và khu vực.
Tạo ra những sản phẩm bảo đảm chất lượng mang thương hiệu Việt Nam.
Có tỷ lệ nội địa hóa cao, góp phần cạnh tranh thúc đẩy tăng trưởng kinh tế ở địa phương và cả nước.
Cũng tại buổi lễ đã diễn ra lễ ký kết các thỏa thuận thương mại giữa công ty cổ phần ô tô Trường Hải.
Với các đối tác để xuất khẩu 1.150 xe buýt Thaco sang các nước Thái Lan, Đài Loan Trung Quốc, Philippines, Campuchia.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã tiếp Chủ tịch Ủy ban Kinh tế Nhật Việt.
Liên đoàn Kinh tế Nhật Bản Keizaren đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tham dự buổi tiếp còn có ngài đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam Kunio Umeda.
Trong những năm gần đây, quan hệ kinh tế thương mại đầu tư Việt Nam Nhật Bản ngày càng được phát triển và đạt nhiều thành tựu.
Nhật Bản luôn là đối tác kinh tế thương mại hàng đầu của Việt Nam, là thị trường xuất nhập khẩu lớn thứ ba của Việt Nam.
10 tháng đầu năm 2017, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu giữa hai nước đạt 27,1 tỷ usd.
Tăng 11,5% so với cùng kỳ năm 2016.
Tại buổi tiếp ngài Kuniharu Kanamura, Chủ tịch Ủy ban Kinh tế Nhật Việt, Liên đoàn Kinh tế Nhật Bản Keidanren cho rằng.
Việt Nam là quốc gia có vị trí địa lý kinh tế thuận lợi, nằm ở cửa ngõ khu vực kinh tế năng động ASEAN.
Việt Nam cũng là quốc gia giàu tài nguyên và tiềm năng kinh tế với một thị trường lớn bền vững.
Trong chuỗi cung ứng toàn cầu, Việt Nam còn là mắt xích, là điểm đến đầu tư hấp dẫn và ngày càng có vị trí quan trọng.
Đề nghị Việt Nam cần nâng cao năng lực trong ngành công nghiệp, phụ trợ, chú trọng hơn nữa vào việc đào tạo nhân lực.
Nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao để cung ứng cho các doanh nghiệp có nhu cầu cao về lao động.
Trong quá trình triển khai các dự án hợp tác kinh doanh.
Về phần mình, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh khẳng định định hướng của chính phủ Việt Nam là kiến tạo và phục vụ.
Nên Bộ Công Thương cam kết sẽ hỗ trợ tối đa các doanh nghiệp Nhật Bản trong quá trình kinh doanh tại Việt Nam.
Luôn nỗ lực lắng nghe những ý kiến đề xuất và hy vọng trong thời gian tới.
Liên đoàn Kinh tế Nhật Bản tiếp tục là cầu nối giữa doanh nghiệp Nhật Bản với cơ quan quản lý và doanh nghiệp Việt Nam.
Thì những đơn vị xuất bản chính thống như nhà xuất bản Chính trị, Quốc gia, Sự thật giữ một vai trò hết sức quan trọng.
Sách do nhà xuất bản in và phát hành vừa phải góp phần điều tiết thị trường.
Vừa phải có khả năng định hướng nhận thức, tư tưởng, hành động và bản lĩnh chính trị của đông đảo người đọc.
Sáng ngày 8 tháng 12 năm 2017, tại Hà Nội, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã tổ chức lễ công bố sách xuất bản 6 tháng cuối năm 2017.
Tham dự có các lãnh đạo nhà xuất bản, lãnh đạo các ban biên tập, các chủ biên, tác giả, cộng tác viên và phóng viên thuộc nhiều cơ quan báo chí.
Theo báo cáo tổng kết của Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Trong 6 tháng cuối năm 2017, nhà xuất bản đã cho ra mắt độc giả hơn 700 đầu sách các loại.
Trong đó có nhiều đầu sách là những công trình khoa học được thực hiện rất nghiêm túc, công phu.
Nhiều đầu sách là sách tham khảo của những tác giả tên tuổi, giàu uy tín.
Nhiều đầu sách có nội dung đặt ra hoặc đề cập trực tiếp đến những vấn đề căn cốt của đất nước trong công cuộc đổi mới và hội nhập.
Tất cả những ấn phẩm này đều được biên tập rất cẩn trọng.
Tuy nhiên, trong số đó vẫn có những ấn phẩm đặc biệt được lãnh đạo nhà xuất bản.
Chính trị quốc gia sự thật hết sức coi trọng.
Có những đầu sách mà chúng tôi rất quan tâm, không những mà quan tâm về thời gian, quan tâm về sức lực mà là để làm.
Và chúng tôi cũng quan tâm cả vấn đề để PR sách làm sao cho phát hành được tốt nhất.
Ví dụ như cuốn Vững bước trên con đường đổi mới của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tôi nói một cuốn thôi nhưng mà thực ra đây là hai tập rất dày từ năm 2011 cho đến nay.
Đấy là một cuốn sách mà nói rõ được.
Người đọc thấy rõ được.
Đường lối xây dựng phát triển của đất nước trên cương vị là Chủ tịch Quốc hội.
Rồi sau đấy là cương vị Tổng Bí thư.
Thì đồng chí Nguyễn Phú Trọng đã có những suy nghĩ và cách làm như thế nào?
Bộ sách của Hội đồng Lý luận Trung ương chống diễn biến hòa bình ấy.
Thì đây là hai bộ sách mà chúng tôi đang rất quan tâm.
Vì sao? Hai bộ sách này nó có một cái vai trò quan trọng trong việc là thực hiện.
Và giúp cho người đọc thấy được cái việc là học tập nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
và đặc biệt là nghị quyết trung ương bốn khóa mười hai
Nó có một cái vai trò như thế nào.
Nhưng điều quan trọng hơn nữa là nếu mà làm tốt việc này.
Thì chúng tôi vừa hoàn thành được nhiệm vụ chính trị.
Và chúng tôi cũng có một phần là có được những cái hướng làm sách.
Cho nó đáp ứng được yêu cầu của độc giả hơn.
Nửa năm với hơn 700 đầu sách, trong đó rất nhiều ấn phẩm có giá trị.
Cả về nhận thức khoa học, lý luận chính trị và thực tiễn hành động.
Kết quả ấy đã cho thấy sự nỗ lực lao động.
Rất lớn của tập thể lãnh đạo và các biên tập viên Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Vấn đề còn lại là nhà xuất bản phải làm sao để tìm ra những kênh phát hành hiệu quả.
Giúp cho những ấn phẩm đặc biệt này có được sức sống, sức lan tỏa.
Sức tác động mạnh mẽ tới đông đảo người đọc hiện nay.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban chấp hành Hội Nhà báo Việt Nam khóa 10.
đã tổ chức hội nghị lần thứ bảy nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Nhằm đánh giá lại hoạt động của Hội Nhà báo trong năm 2015.
Đề ra phương hướng nhiệm vụ trong những năm tới.
Dự và chủ trì hội nghị có đồng chí Thuận Hữu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Trong năm 2017, Hội Nhà báo Việt Nam đã phối hợp với các bộ ban ngành của Trung ương.
Tổ chức trao các giải báo chí như Búa Liềm Vàng, Tự hào nông dân Việt Nam.
Báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Được lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các cấp hội nhà báo và dư luận xã hội đánh giá cao.
Đặc biệt, năm 2017 ghi dấu sự thành công trong công tác đối ngoại của hội.
Bằng việc tổ chức ký kết thỏa thuận giao lưu hợp tác báo chí với Hội Nhà báo toàn Trung Quốc.
Dưới sự chứng kiến của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Việc tổ chức thành công lễ ký kết thỏa thuận với Hội Nhà báo toàn Trung Quốc.
Và mở rộng song phương với Hiệp hội Báo chí nước ngoài tại Thụy Sĩ là nỗ lực của Hội Nhà báo Việt Nam.
Qua đó khẳng định vai trò và vị trí của báo chí trong công tác thông tin tuyên truyền.
Trong năm 2018 và những năm tiếp theo, Hội Nhà báo Việt Nam tiếp tục củng cố xây dựng.
Tổ chức đổi mới nội dung và phương thức hoạt động để không ngừng nâng cao vai trò.
Chất lượng hoạt động của hội, góp phần thiết thực hiệu quả vào việc tuyên truyền.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12.
Chiều ngày 8 tháng 12 tại Hà Nội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã họp phiên bất thường.
Thông qua hai nghị quyết với sự đồng thuận của tất cả ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội có mặt.
Về việc cho thôi đại biểu Quốc hội đối với ông Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Sau này là hội đồng thành viên, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN.
Ông Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên PVN, hiện là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đại biểu Quốc hội khóa 14 liên quan đến hai vụ án kinh tế nghiêm trọng mà cơ quan công an đang điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra và Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra hai vụ án liên quan đến trách nhiệm của ông Đinh La Thăng.
Một, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, điều 165 Bộ luật hình sự.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản, điều 280 Bộ luật hình sự, gây thiệt hại 800 tỷ đồng trong việc.
Góp vốn của PVN vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Hai, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, tham ô tài sản, điều 278 Bộ luật hình sự.
Xảy ra tại Tổng công ty xây lắp dầu khí PVC liên quan dự án nhiệt điện Thái Bình II.
Với mục tiêu để ngành dệt may phát triển vững chắc trong giai đoạn tiếp theo.
Phù hợp với tiến trình hội nhập, sáng nay Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo.
Điều chỉnh quy hoạch phát triển ngành dệt may Việt Nam đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2050.
Để lấy ý kiến các doanh nghiệp và hiệp hội nhằm tạo nền tảng cơ sở triển khai trong thời gian tới.
Trong 5 năm qua, ngành dệt may Việt Nam đã có những bước phát triển đáng khích lệ.
duy trì được đà tăng trưởng vững chắc và ổn định trong giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười năm
Tuy nhiên trên thực tế, năng lực của ngành dệt may Việt Nam.
Còn thấp so với các nước trên thế giới và trong khu vực.
Việc đầu tư của các doanh nghiệp phát triển khá nhanh, tuy đã thúc đẩy sự phát triển ngành.
Nhưng vẫn chưa tạo được cơ cấu ngành về sản phẩm và vùng lãnh thổ hợp lý.
Điều chỉnh quy hoạch giúp các cơ quan nhà nước và các địa phương xây dựng cơ chế chính sách.
Huy động các nguồn lực, điều hành sự phát triển ngành dệt may trên cơ sở tôn trọng các nguyên tắc của thị trường.
Điều chỉnh quy hoạch cũng sẽ giúp cho các doanh nghiệp ngành dệt may có cơ sở xây dựng kế hoạch dài hạn cũng như ngắn hạn.
Xây dựng chiến lược phát triển sản phẩm cũng như xây dựng các phương án đầu tư phát triển doanh nghiệp.
Hài hòa với sự phát triển chung trong bối cảnh toàn cầu hóa.
Thưa quý vị, mặc dù trước đây có nhiều vụ bạo hành trẻ em tại các trường mầm non.
Và các cơ sở trông trẻ tư nhân đã bị pháp luật trừng trị, thế nhưng vấn nạn này vẫn không hề có dấu hiệu giảm sút.
Vậy nguyên nhân nào dẫn đến những hành vi bạo hành trẻ em ngày càng gia tăng và trở nên nghiêm trọng?
Và giải pháp nào để chống lại nạn bạo hành trẻ em?
Thống kê cho thấy gần 80% số trẻ em Việt Nam từ 2 đến 14 tuổi bị cha mẹ, người thân trong gia đình hay người chăm sóc trừng phạt bằng bạo lực.
Mỗi năm trung bình có từ 1.600 đến 1.800 vụ xâm hại trẻ em nghiêm trọng được phát hiện.
Xem xét giữa các góc độ khác nhau có thể thấy có rất nhiều nguyên nhân dẫn tới bạo hành trẻ em.
Theo tôi nghĩ thì cái nguyên nhân đầu tiên chúng ta phải nói đến đó là cái về mặt văn hóa của người Việt Nam hay các người châu Á.
Bởi vì chúng ta thấy ngày xưa người ta đã nói là thương cho roi cho vọt.
Ảnh hưởng đến các thế hệ sau nó vẫn còn rơi rớt lại và nó vẫn còn coi như là một hình thức giáo dục.
Thì đấy cũng là một cái nó ảnh hưởng đến ngày nay và có thể là những cái người mà chúng ta thấy đang gây bạo lực đối với trẻ em, đúng không?
Cũng vẫn là bảo mẫu hoặc là những con người cụ thể.

cũng vẫn là những con người cụ thể
Nghĩ là họ cũng có thể nhìn thấy trong quá khứ họ được giáo dục bởi cái bạo lực đấy.
Cho nên là cái đó họ lặp lại và họ coi đấy là bình thường.
Phải chăng pháp luật chưa thực sự có tính răn đe nghiêm khắc trong vấn đề bảo vệ quyền trẻ em?
Về cái nguyên nhân sâu xa thì chủ yếu là ở đây là do cái nhận thức về cái pháp luật đối với những cái người mà đã có cái hành vi bạo hành trẻ em.
Cái nhận thức về pháp luật ở đây để hiểu là cái.
Am hiểu về các quy định của pháp luật về cái quyền trẻ em.
Cái quyền con người nói chung là trong cái bối cảnh hiện nay là với một số bộ phận là còn có những cái hạn chế.
Vậy, giải pháp nào cho chúng ta trong công cuộc hạn chế bạo hành trẻ em?
Ở đây chúng ta phải biết là các chính sách của chúng ta.
Cũng như là cách thức mà như tôi nói là trong cái giáo dục này chúng ta đưa ra thì rất là tốt.
Đấy, pháp luật hoặc là tất cả những.
Quy định về không phải là việc này, nhiều vấn đề khác đều rất tốt.
Nhưng mà cái quá trình tổ chức thực hiện nghiêm túc những cái quy định đó thì của chúng ta là nó vẫn chưa được tốt.
Các thầy cô giáo phải phát hiện, ví dụ như đồng nghiệp của mình hoặc là ai đó.
Hoặc là nghe các em nói đến là bị bạo lực từ phía người nào đó ở trong lớp hoặc là cả giáo viên thì các em nói lại.
Tổng đài điện thoại quốc gia bảo vệ trẻ em mang số 111 vừa chính thức khai trương.
Miễn phí cuộc gọi và phí tư vấn với người gọi đến.
Nhằm mục tiêu thường trực tiếp nhận, xử lý thông tin, thông báo, tố giác nguy cơ, hành vi xâm hại trẻ em.
Hy vọng sự triển khai mạnh mẽ của dịch vụ công đặc biệt này sẽ góp phần quan trọng vào công tác bảo vệ chăm.
trong phần thi quốc tế israel triển khai hàng trăm sĩ quan cảnh sát tới thành phố jerusalem

hôm nay israel đã triển khai hàng trăm sĩ quan cảnh sát tới khu vực thành cổ jerusalem
trong bối cảnh người dân palestine kêu gọi tổ chức biểu tình sau lễ cầu nguyện hàng tuần của người hồi giáo

trong bối cảnh người dân palestine kêu gọi tổ chức biểu tình sau lễ cầu nguyện hàng tuần của người hồi giáo nhằm phản đối việc tổng thống mỹ donald trump công nhận jerusalem là thủ đô của israel
Trong bối cảnh người dân Palestine kêu gọi tổ chức biểu tình sau lễ cầu nguyện hàng tuần của người Hồi giáo nhằm phản đối việc Tổng thống Mỹ Donald Trump công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Người phát ngôn cảnh sát Israel, ông.
Vicky Rosenfeld xác nhận hàng trăm cảnh sát đã được điều đến khu vực bên trong và xung quanh thành cổ Jerusalem.
Tình hình vẫn đang khá yên tĩnh tại thành cổ Jerusalem, nơi có khu đền thờ Al-Aqsa, địa điểm linh thiêng thứ ba của người Hồi giáo.
Trước đó, phong trào vũ trang Hồi giáo Hamas đã kêu gọi tiến hành nổi dậy vào ngày.
Giận dữ mùng 8 tháng 12. Trong khi đó, nhiều nước trên thế giới tiếp tục lên tiếng phản đối quyết định của.
Tổng thống Mỹ Donald Trump công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel. Ai Cập và Jordani đã chỉ.
Trích quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump, đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế chống lại.
Quyết định này. Về phần mình, Tổng thống Mahmoud Abbas cảnh báo về các mối đe dọa xuất phát từ.
Việc công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel, trong đó có những hậu quả đối với tương lai.
Tiến trình hòa bình Trung Đông, cũng như đối với an ninh và ổn định của khu vực và thế giới.
Cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Jean-Claude Juncker cho biết các cuộc đàm phán về việc Anh.
Rời khỏi Liên minh châu EU hay còn gọi là Brexit sẽ đạt được những tiến bộ đầy đủ để mở ra giai.
Đoạn 2, đàm phán bàn thảo về tương lai quan hệ thương mại với nước Anh. Phát biểu tại họp báo với.
Thủ tướng Anh Theresa May, Chủ tịch Jean-Claude Juncker nêu rõ EC đã chính thức thông báo lên.
Hội đồng châu Âu rằng hai bên đã đạt được tiến bộ đầy đủ về thỏa thuận Brexit, biên giới Ireland và.
Quyền công dân. Ông cho biết Thủ tướng Theresa May đã khẳng định nhận được sự ủng hộ của chính phủ.
Anh. Do đó, ông tin tưởng rằng hai bên đã đạt được bước tiến cần thiết. Hiện EC đã sẵn sàng bắt đầu.
Đàm phán giai đoạn 2 về thương mại và các mối quan hệ lâu dài giữa Anh và EU. Về phần mình.
Thủ tướng Anh Theresa May nhấn mạnh sẽ tiếp tục bảo đảm lợi ích của toàn bộ cộng đồng Bắc Ireland.
Và duy trì thỏa thuận thứ Sáu tốt lành. Dự kiến thỏa thuận trên sẽ được trình lên lãnh đạo 27 nước.
Xem xét thông qua tại hội nghị thượng đỉnh dự kiến diễn ra trong 2 ngày 14 và 15 tháng 12 tại.
Bruxelles. Với những bước tiến này, các cuộc đàm phán giữa Anh và EU về thương mại và giai đoạn.
Chuyển tiếp sau Brexit sẽ có thể được khởi động vào đầu năm 2018. Bộ Tổng tư lệnh các lực lượng vũ
Trang Nga vừa tuyên bố chiến thắng vang dội sau khi đánh bại IS trên lãnh thổ Syria, nỗ lực chấm dứt chiến sự tại.
Quốc gia đầy bất ổn này đang bước vào giai đoạn mới khi trọng tâm chuyển từ can thiệp quân sự sang.
Tiến trình chính trị. Người đứng đầu Sở Chỉ huy tác chiến Bộ Tổng tư lệnh Quân đội Nga Sergei.
Rudskoy tuyên bố các lực lượng vũ trang của Nga đã hoàn thành nhiệm vụ đánh bại IS trên lãnh thổ Syria.
Hiện tại không còn thị trấn hay khu vực nào ở nước này còn nằm dưới sự kiểm soát của IS. Lãnh thổ.
Syri đã hoàn toàn sạch bóng các chiến binh của tổ chức khủng bố này. Trong giai đoạn cuối cùng giải.
Phóng Syria khỏi IS, Nga đã sử dụng lực lượng không quân ở quy mô chưa từng có, với việc huy động các.
Máy bay chiến đấu mỗi ngày thực hiện không dưới 100 chuyến cất cánh và chỉ trong 5 ngày gần đây.
Đã tiêu diệt hơn 550 tay súng. Hiện những nỗ lực chấm dứt chiến sự tại Syria đang bước vào giai
Đoạn mới khi trọng tâm chuyển từ hoạt động chiến sự sang bình diện giải pháp chính trị.
Tạo sự đồng thuận cho phép xây dựng hòa bình.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.